Tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng Việt Nam đã tổ chức hội nghị trực tuyến nhóm làm việc quan chức quốc phòng cao cấp ASEAN mở rộng.
Trung tướng Vũ Chiến Thắng, Cục trưởng Cục Đối ngoại Bộ Quốc phòng đã chủ trì.
Cùng dự có 9 nước ASEAN và 8 nước cộng, bao gồm Nga, Trung Quốc, Hoa Kỳ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Australia, New Zealand, Ấn Độ.
Cùng với đại diện Ban thư ký ASEAN và các thành viên của đoàn.
Tại hội nghị, trưởng đoàn Việt Nam đã thông báo về việc tổ chức thành công diễn tập trực tuyến phòng chống dịch COVID-19 của quân y các nước ASEAN ngày 27 tháng 5 năm 2020 vừa qua.
Đây là một trong những hoạt động hợp tác thực tiễn nhằm triển khai những nội dung được Bộ trưởng Bộ Quốc phòng các nước ASEAN thống nhất.
Trong tuyên bố chung về hợp tác quốc phòng trong phòng chống dịch bệnh lan truyền được hội nghị ADMM hẹp thông qua vào tháng 2 năm 2020 tại Hà Nội.
Hội nghị trực tuyến lần này diễn ra nhằm thúc đẩy hợp tác quốc phòng thực chất giữa các nước ASEAN và các đối tác trong khuôn khổ ADMM+.
Và làm công tác chuẩn bị cho hội nghị trực tuyến quan chức quốc phòng cấp cao ASEAN mở rộng vào ngày 7 tháng 7 năm 2020.